Vinacapital Ventures với số vốn khổng lồ dành cho ý tưởng độc đáo và bổ trợ hiệu quả cho nhu cầu bán hàng online đang rất phổ biến hiện nay.
GoStream hỗ trợ người sử dụng livestream trên hai nền tảng kênh mạng xã hội lớn nhất vào thời điểm hiện tại là trang Facebook và YouTube.
GoStream có công cụ livestream tốt và tiết kiệm được nhiều thời gian cho người sử dụng khi các thao tác được tự động tối ưu hóa nhờ các cài đặt cũ của người dùng.
Từ cái nhu cầu cá nhân của mình là cũng cần livestream trên mạng xã hội.
Ngoài ra thì bên mình cũng có cái suy nghĩ đó là mong muốn có thể mỗi người có thể tự tạo cho bản thân một cái kênh truyền hình trên mạng xã hội để có thể đưa ra những cái ý kiến hoặc là những cái sản phẩm của mình để tiếp cận được nhiều người dùng hơn.
Với hai sản phẩm chính là GoStream và GoStudio, trong đó GoStream giúp các nhà bán hàng dễ dàng tạo nên các kênh bán hàng online tương tự như mô hình Shopping.
với chi phí rẻ các nhà bán hàng dễ dàng tạo nên các kênh bán hàng online tương tự như mô hình shopping tv
Tầng các mạng xã hội phổ biến. Go Studio tích hợp những tính năng độc đáo gói gọn trong một nền tảng, quay cùng lúc nhiều camera, bình chọn trực tuyến, tổ chức game show tương tác, cung cấp tính năng chơi game tương tác trên mạng xã hội.
Đối với GoStream thì gần như cái nền tảng về kỹ thuật gần như là rất rất thấp, người bình thường hoàn toàn có thể dùng được.
Hiện tại thì bọn em có rất nhiều khách hàng.
Là các bà mẹ bỉm sữa thì người ta không có cái nền tảng kỹ thuật cao thì người ta vẫn rất dùng rất là nhiều.
Còn tuy nhiên cái sản phẩm Go Studio thì cần một chút về tư duy về hình ảnh.
Tất nhiên những cái đó thì nó khá là cơ bản thôi.
Thì mọi người có thể tự tìm hiểu đều là có thể sử dụng được.
Sau khi ra mắt, GoStream và GoStudio được giới trẻ đón nhận tích cực và đang trên đà tăng trưởng khá nhanh.
Có nhiều người sử dụng, cộng với việc được định giá lên tới 5 triệu đô la Mỹ.
Đã phần nào khẳng định sự thành công của startup này trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Hiện nay thì bên mình đang có hơn 600.000 tài khoản đã đăng ký và hơn 10.000 tài khoản livestream mỗi ngày.
Và 10.000 tài khoản livestream đấy thì tạo ra khoảng 50.000 cái livestream trên Facebook mỗi ngày.
Năm 2019, Goldstream được Facebook đưa vào danh sách một trong 30 nền tảng.
được sử dụng để livestream nhiều nhất trong 30 ngày trên thế giới.
Và mới đây, nền tảng livestream này đã giành giải quán quân cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia TechFest Việt Nam 2022.
Bên cạnh giải thưởng 200 triệu đồng, GoStream sẽ đại diện Việt Nam tham dự cuộc thi khởi nghiệp Startup World Cup 2022.